Ngày 3 tháng 11 tại nhà khách Chính phủ, Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Hải Bình chủ trì buổi họp báo.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên về việc mới đây Philippines và Malaysia.
Đã bày tỏ muốn giải quyết vấn đề Biển Đông với Trung Quốc qua đàm phán song phương.
Việc này ảnh hưởng như thế nào đến chính sách ngoại giao của Việt Nam và tình hình Biển Đông?
Ông Lê Hải Bình, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam nhấn mạnh.
Việc giải quyết các tranh chấp ở Biển Đông trên cơ sở luật pháp quốc tế và thông qua các biện pháp hòa bình.
Cụ thể hơn là các tiến trình giải quyết tranh chấp ở Biển Đông trên tinh thần tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 cũng như các tiến trình ngoại giao và pháp lý khác.
Ngoài ra, lập trường nhất quán của Việt Nam là các vấn đề tranh chấp liên quan đến song phương thì giải quyết qua kênh song phương.
Còn các vấn đề liên quan đến đa phương.
Có nhiều bên thì phải giải quyết thông qua nhiều bên.
Liên quan đến việc Tổng thống Philippines Duterte tiễn 17 ngư dân Việt Nam bị bắt trên vùng biển Philippines về nước.
Ông Lê Hải Bình cho hay, Bộ Ngoại giao đã thông báo đến địa phương cũng như Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Để sẵn sàng tiếp nhận các ngư dân trở về Việt Nam.
Việt Nam hoan nghênh việc Tổng thống Philippines đã giải quyết tàu thuyền ngư dân trên tinh thần nhân đạo.
Cũng như quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Philippines.